Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là bản tin nhanh.
20 giờ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa bắt giữ đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ khoảng 4,2 kg ma túy đá, hơn 2 viên thuốc lắc.
Vào sáng ngày 17 tháng 6, lực lượng công an bắt quả tang Bùi Văn Minh.
Chú thành phố Bà Rịa đang tàng trữ 8 gói ma túy đá.
Đấu tranh mở rộng chiều cùng ngày, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với công an tp Hcm.
Bắt khẩn cấp đối tượng Võ Trung Hồng, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét trên người và phòng trọ của Hồng tại phường Đa Cao, quận 1.
Thu giữ 19 gói ma túy đá có khối lượng khoảng 4,2 kg, 2.128 viên thuốc lắc.
Cùng nhiều tăng vật.
Tại Thái Nguyên, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế và ma túy.
Công an huyện Đại Từ đã phát hiện và bắt giữ Nguyễn Văn Trương, chú huyện Phú Lương.
Cũng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 38 gram chất bột màu trắng nghi là heroin.
Viên nén màu hồng và màu xanh có khối lượng gần 20 gram, nghi là ma túy tổng hợp.
Loại hồng phiến. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ.
Đang tiếp tục thu thập thông tin, củng cố tài liệu.
Chứng cứ để xác minh làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Trương Quang Anh Đức, chú quận Cái Răng.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, hàng trăm sinh viên đại học và cao đẳng trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Ôm một khoản nợ từ 10 đến 60 triệu đồng do Trương Quang Anh Đức nhờ đứng tên mua hàng trả góp.
Tại cơ quan công an, bước đầu Đức thừa nhận đã lừa đảo.
Hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố Cần Thơ với số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
Hiện công an quận đã làm việc với đại diện 4 công ty tài chính.
Và sẽ tiếp tục làm việc với công ty tài chính còn lại để phục vụ công tác điều tra.
Thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng.
Ba đối tượng Châu Thanh Vũ quê tỉnh Vĩnh Long, Nguyễn Thành Nam quê Khánh Hòa.
Và Lê Thị Thu Thảo quê Cà Mau đã bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Không nghề nghiệp lại nghiện ma túy.
Để có tiền tiêu xài từ cuối năm 2021 đến nay.
Ba đối tượng đã lợi dụng sơ hở của nhà dân ở địa bàn các huyện.
Nhơn Trạch, Long Thành, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để đột nhập vào nhà lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng.
Tất cả tài sản trộm được các đối tượng sử dụng hoặc đem bán kiếm tiền mua ma túy sử dụng.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố và các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur.
Về việc tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Theo đó, Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh quyết định đối tượng tiêm phù hợp.
Với tình hình thực tiễn trên địa bàn, xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện cần thiết.
Để triển khai tiêm mũi 3 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur.
Xây dựng tài liệu hướng dẫn tiêm liều nhắc lại vaccine COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Tổ chức tập huấn cho các cơ sở tiêm chủng trên toàn quốc.
Và hướng dẫn tổ chức chuyên môn kỹ thuật cho các địa phương trong việc tổ chức triển khai tiêm chủng.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế.
Các cơ sở sản xuất nhập khẩu thuốc, trang thiết bị y tế.
Về việc xử lý vướng mắc trong mua thuốc và vật tư y tế.
Bộ Y tế đề nghị.
Các cơ sở khám chữa bệnh triển khai việc mua sắm thuốc và vật tư y tế.
Để đảm bảo sẵn sàng không để xảy ra tình trạng thiếu thuốc và vật tư y tế.
Phục vụ công tác khám chữa bệnh tại đơn vị.
Tập trung đảm bảo cung ứng đủ kịp thời các vật tư y tế và thuốc thiết yếu.
Đặc biệt là thuốc hiếm nguồn cung.
Trường hợp có tình trạng thiếu thuốc và vật tư y tế do khó khăn, vướng mắc.
Liên quan đến công tác mua sắm, lựa chọn nhà thầu.
Sở Y tế báo cáo rõ nguyên nhân về Cục Quản lý Dược Bộ Y tế trước ngày.